Thưa quý vị và các bạn, thời điểm cận Tết, nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp và nhu cầu tìm việc làm của người lao động tại các tỉnh thành trên cả nước đang diễn ra rất nhộn nhịp.
Có việc làm tăng thu nhập để trang trải và phụ giúp gia đình là mong muốn chính đáng của người lao động.
Tuy nhiên, nếu không cẩn thận thì người lao động có thể bị mất tiền oan khi rơi vào bẫy của một số nơi môi giới việc làm. Chỉ cần vào Google gõ từ khóa tìm việc bán thời gian, chúng ta sẽ không khó để nhận được hàng loạt kết quả như thế này. Có vẻ việc tìm việc làm.
và cũng hết sức mờ hồ
thì mình nghĩ là cái đấy là một trong những cái mà đang cũng là bức xúc của những người lao động
Mất việc thì mình nghĩ là cái đấy là một trong những cái mà đang cũng là bức xúc của những người lao động. Có thể thấy trên khắp các cổng trường, cổng chợ thời gian gần đây dán rất nhiều thông báo tuyển nhân viên làm thêm dịp Tết.
Không phải người lao động nào cũng đủ tỉnh táo để có thể nhận biết được các chiêu trò lừa đảo này.
Đã từng bị lừa nên bạn Trần Văn Tấn giờ đã biết cảnh giác, lựa chọn địa chỉ tin cậy để tìm được công việc ưng ý.
Mình cũng đã bị từng đã bị một lần là do người quen của mình thôi.
Đợt đó là sinh viên thì kiểu là mất như thế thì cả tháng như vậy thì không có tiền ăn.
Với lại qua những lần mà cũng đã bị nhiều như vậy thì cũng tìm hiểu được về thông tin việc làm nên là mình tìm được các nơi tốt.
Theo các chuyên gia, khi có nhu cầu tìm việc làm, sinh viên cần theo dõi thông tin thị trường lao động.
Mỗi người nên tìm.
Cho mình công việc, môi trường làm việc phù hợp với khả năng của bản thân.
Người lao động khi mà đi tìm việc thì thấy những cái thông tin như vậy, tức là đòi hỏi mình thì ít, cống hiến thì ít, nhưng đem lại cái lợi ích cho mình thì cao.
Thì là cần phải xem xét lại xem cái thông tin này có đúng không, công ty và cái công việc thực chất phải làm là gì.
Bởi vì cái công việc người ta đưa ra rất là chung chung, không nói rõ cụ thể thì tôi thấy là hết sức nghi ngờ.
Không chỉ mất tiền, công sức.
Còn có khả năng bị lấy thông tin cá nhân để bán cho các loại dịch vụ khác.
Hiện nay đã có rất nhiều trang mạng chia sẻ về vấn đề này, giúp cảnh báo người lao động tránh mắc bẫy việc làm qua mạng.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn không có dấu hiệu thuyên giảm.
Vì vậy, để tìm được một công việc ưng ý, người lao động cần đến các trung tâm tìm việc làm an toàn và tránh bị lừa bởi những cái bẫy giăng sẵn.